Kính chào và mời quý vị và các bạn cùng điểm qua một số tin tức đáng chú ý. Trước tình hình dịch COVID-19 trên thế giới tiếp tục diễn biến phức tạp, có xu hướng lây lan nhanh và rộng trên nhiều quốc gia vùng lãnh thổ, trong đó có Trung Quốc, Hàn Quốc, Italia và Iran là những quốc gia có số ca mắc cao. Bộ Y tế vào ngày 29 tháng 2 đã yêu
Các tỉnh thành thực hiện nghiêm túc việc cách ly y tế đối với những người nhập cảnh từ Trung Quốc, Hàn Quốc, Italia và Iran.
Bộ Y tế yêu cầu các tỉnh, thành phố tiếp tục thực hiện nghiêm túc việc cách ly y tế đối với người nhập cảnh về từ các vùng dịch.
Cụ thể, tất cả người nhập cảnh từ các quốc gia đang có dịch như Trung Quốc, Hàn Quốc, Italia, Iran.
Phải thực hiện việc khai báo y tế và kiểm dịch y tế tại cửa khẩu.
Những người có dấu hiệu sốt, ho, khó thở được chuyển ngay tới các cơ sở y tế để cách ly và thực hiện xét nghiệm.
Tại các cơ sở cách ly tập trung, căn cứ vào tờ khai y tế và các biện pháp nghiệp vụ.
Tiến hành phỏng vấn để xác minh trường hợp áp dụng các hình thức cách ly cho phù hợp.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa ban hành cáo trạng truy tố.
Ra trước Tòa án Nhân dân cung cấp 4 đối tượng đã chém chết một thanh niên sau khi nạn nhân đến bàn chúc rượu trong một cuộc nhậu.
Các đối tượng là Nguyễn Chất Trưởng trú tại huyện Ea Leo, Nguyễn Xuân Quang, Lương Thế Ngọc.
Và Lê Hồng Sơn cùng chú tại huyện Crong Năng, tỉnh Đắk Lắc.
Vào ngày 17 tháng 1 năm 2019, xuất phát từ mâu thuẫn trong việc mời nhau chén rượu.
Anh Hùng đã bị chém vào tay một nhát khiến nạn nhân tử vong ngay sau đó.
Tại bản kết luận pháp y, nguyên nhân anh Hùng tử vong là do vết chém ở cẳng tay dẫn đến sốc máu và suy tuần hoàn cấp không phục hồi.
Công an tỉnh Lạng Sơn vừa phá thành công chuyên án ma túy, bắt giữ đối tượng là.
Trần Văn Vinh cùng 120 viên nén màu hồng và màu xám, 9 túi ni lông chứa các tinh thể màu trắng.
Vinh khai nhận đó là ma túy tổng hợp.
Mở rộng chuyên án, lực lượng chức năng đã bắt giữ Trần Tiến Đạt, trú tại phường Tam Thanh, thành phố Lạng Sơn.
Đạt đã thuê căn nhà cấp 4 thuộc khối 8 thị trấn Cao Lộc để ở và thực hiện hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Qua khám xét nơi trọ thu giữ 295 viên nén màu xám, màu hồng.
Một túi ni lông chứa các tinh thể màu trắng, hơn 20 triệu đồng.
Cùng một túi ni lông chứa chất lỏng của các viên màu xám do đối tượng xả nước vào để phi tang.
Công an thành phố Biên Hòa tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ 34 đối tượng để sàng lọc và lập hồ sơ xử lý về hành vi sử dụng ma túy trong quán karaoke.
Vào dạng sáng ngày 29 tháng 2, Công an tp Biên Hòa đã kiểm tra hành chính quán karaoke Hoàng Hà Hoàng.
Ở khu phố 2 phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa.
Phát hiện 4 phòng hát có 34 đối tượng đang tụ tập sử dụng ma túy.
Tổng hợp trái phép. Tang vật thu giữ của 4 đĩa có chất bột màu trắng nghi là ma túy tổng hợp cùng với một số tang vật có liên quan.
Điều đáng nói là quán karaoke nói trên đã từng để khách sử dụng trái phép chất ma túy và bị đình chỉ hoạt động.
Hiện công an thành phố Biên Hòa đang củng cố hồ sơ xử lý nghiêm đối với cơ sở này.
Trộm cắp xe ô tô, dùng hung khí chống trả người truy đuổi nhưng không thoát.
Hai đối tượng là Dương Tuấn Thanh chú tại huyện Tri Tôn.
Và Đặng Bá Đô trú tại thành phố Long Xuyên đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang tạm giữ hình sự.
Tại cơ quan công an, bước đầu hai đối tượng khai nhận tại đường Triệu Quang Phục thuộc khóm Mỹ Lộc, phường Mỹ Phước.
Phát hiện một chiếc xe ô tô đỗ bên đường, trên xe còn cắm khóa cho nên đã trộm chiếc xe tải điều khiển ra hướng quốc lộ 91 được một đoạn.
Thì đã bị chủ xe phát hiện chi hô rồi cùng người dân đuổi theo.
Thấy không thể tẩu thoát, Thanh và Đô xuống xe dùng dao tự chế và gậy ba khúc.
Chống trả lại những người truy đuổi, nhưng Thanh đã bị bắt giữ, giao cho công an phường, còn Đô kịp thời tẩu thoát.
Tuy nhiên bằng các biện pháp nghiệp vụ, khoảng một tiếng sau, Đô đã bị lực lượng hình sự công an thành phố Long Xuyên bắt giữ.
Thông tin này cũng đã kết thúc phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 9 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.